Vật chứng thu giữ gồm 4,456 gam ma túy tổng hợp các loại cùng một số dụng cụ để sử dụng ma túy. Trong quán có tổng số 68 nam nữ thanh niên có độ tuổi từ 18 đến dưới 25. Lực lượng chức năng tiến hành đấu tranh phân loại, xác định có 54 trên 68 người dương tính với ma túy tổng hợp. Qua các cái quá trình đấu tranh và qua các quá trình nắm bắt trong các vụ án thì thấy rằng là giới trẻ hiện nay thì cũng nó phần nhiều là mang cái tính đua đòi. Thứ hai nữa là cũng có cái thích tìm tòi tìm hiểu, cái thích muốn thử, muốn thử. Và cái điều này, chính điều này thì tội phạm ma túy cũng đã lợi dụng vào để lôi kéo những cái giới trẻ vào trong cái việc sử dụng ma túy để chúng bán được ma túy. Bởi vì chúng sẽ bằng cách là tuyên truyền những cái cho những cái người sử dụng ma túy này về những cái loại ma túy mới, rồi thì mẫu mã mới, làm những cái mẫu mã mới để kích thích cái việc là tìm tòi của giới trẻ. Nên chính vì thế mà sau khi chỉ sử dụng một lần, hai lần thì cái việc đấy nó dẫn tới cái việc là có cái thói quen, tạo thành cái thói quen và rồi dần dần trở thành cái việc là nghiện ma túy tổng hợp và sử dụng ma túy tổng hợp. Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã xử lý hình sự hai đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và đang tiếp tục đấu tranh.
Củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép ma túy của chủ quán và các đối tượng có liên quan.
Nằm trong chuỗi hoạt động hưởng ứng tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam, Ngày Đại dương Thế giới năm 2000.
Chiều nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị quán triệt các nghị quyết, chủ trương liên quan.
Và cập nhật tình hình Biển Đông hiện nay đến các cấp các ngành.
Tại hội nghị, đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã quán triệt các nội dung liên quan về chiến lược phát triển.
Bền vững kinh tế biển của Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 và cập nhật những thông tin về tình hình chung trên Biển Đông.
Trong đó chủ yếu tập trung vào chủ trương, biện pháp giải quyết tranh chấp trên Biển Đông của Đảng và Nhà nước ta.
Nhằm nâng cao nhận thức của cán bộ đảng viên và nhân dân về vị trí vai trò của biển đảo Việt Nam.
Đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Bên cạnh đó, trong khuôn khổ chương trình, hưởng ứng còn tổ chức nhiều hoạt động thiết thực ý nghĩa như chiến dịch Hãy làm sạch biển.
Tuyên truyền về chính sách hỗ trợ phát triển khai thác xa bờ cho bà con ngư dân và nhiều lễ hội đồng hành khác.
Chiều nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Bình Phước đang lấy mẫu bệnh phẩm.
Làm việc với các bên liên quan để điều tra làm rõ về vụ ngộ độc thực phẩm tập thể khiến hàng trăm người phải nhập viện xảy ra tại xã Phước Tín, thị xã Phước Long.
Trước đó vào ngày 7 tháng 6, các nạn nhân tham dự tiệc cưới tại nhà ông Lê Đức Hải, trú tại thôn Hưng Lập, xã Phước Tín, thị xã Phước Long.
Đến tối cùng ngày, các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng đau bụng, nôn ói đi ngoài.
Sáng ngày 8 tháng 6 đã có khoảng 200 bệnh nhân phải nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Phước Long.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục lấy lời khai của chủ nhà, cơ sở tiệc cưới và tạm giữ một số mẫu thực phẩm còn thừa trên bàn để phục vụ công tác điều tra xác minh.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các đồng chí, sáng nay tại tòa nhà Quốc hội, Bộ Công an đã tổ chức diễu hành ra mắt đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh.
Dự buổi lễ có các đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng dự còn có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện một số bộ ban ngành cùng các đại biểu Quốc hội dự kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Đoàn Cảnh sát cơ động Kỵ binh thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an là đơn vị vũ trang chiến đấu tập trung được thành lập theo quyết định số 326 ngày 15 tháng 1 năm 2020 của Bộ trưởng Bộ Công an, với chức năng nhiệm vụ chính là trực tiếp huấn luyện sử dụng ngựa đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh trật tự, tổ chức đào tạo, bồi dưỡng cán bộ chiến sĩ làm công tác quản lý, huấn luyện và sử dụng ngựa, tổ chức chăn nuôi, chăm sóc, nhân giống và phát triển đàn ngựa, sẵn sàng nhận và thực hiện các nhiệm vụ khác khi có mệnh lệnh của lãnh đạo cấp trên.
Trong lễ ra mắt và báo cáo kết quả trước Quốc hội, Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh đã thực hiện nghi thức diễu hành qua lễ đài, chào báo cáo Quốc hội. Phát biểu tại lễ ra mắt, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhiệt liệt chúc mừng Bộ Công an, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã có thêm một đơn vị mới là Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh. Chúc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh luôn hoàn.

trong lễ ra mắt và báo cáo kết quả trước quốc hội đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh đã thực hiện nghi thức diễu hành qua lễ đài chào báo cáo quốc hội

Bên cạnh những kết quả đã đạt được, vẫn còn một số bất cập như việc triển khai các gói hỗ trợ còn chậm, một số chính sách vẫn còn chồng chéo.